Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, trong ba cường quốc xuất khẩu gạo gồm Thái Lan, Việt Nam và Ấn Độ.
Thì giá gạo xuất khẩu của Việt Nam hiện đang cao nhất.
Cụ thể, gạo 5% tấm được giao dịch ở mức từ 493 đến 497 usd một tấn.
Cao hơn gạo cùng loại của Thái Lan 27 usd một tấn và cao hơn gạo Ấn Độ 15 usd một tấn.
Đây là lần thứ hai Việt Nam vươn lên vị trí số 1 thế giới về xuất khẩu gạo kể từ năm 2012.